Luật, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương chỉ đạo kiểm tra các nội dung phản ánh trên.
Theo phản ánh của báo Kinh doanh và Pháp luật, có sự câu kết giữa bà Phạm Thị Hương là trùm tín dụng đen.
Với một số cán bộ tỉnh Hải Dương để hợp thức hóa chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Báo cũng phản ánh việc mua bán đất không minh bạch của con Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương.
Và Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nội dung vụ việc đã được báo Kinh doanh và Pháp luật phản ánh.
Thanh tra Chính phủ đề nghị lãnh đạo tỉnh Hải Dương kiểm tra làm rõ.
Tuy nhiên đến nay vụ việc vẫn chưa được kiểm tra kết luận trả lời công luận.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương báo cáo kết quả giải quyết trong tháng 10 năm 2020.
Tại Hải Phòng, hai đối tượng Nguyễn Đình Hải và Vũ Văn Hoàn cùng trú tại huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng vừa bị công an huyện An Dương bắt giữ về hành vi giết người.
Vào ngày 6 tháng 9.
Năm 2015 do xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Tú, chú tại huyện An Dương.
Hải và Hoàn đem theo kiếm đi tìm anh Nguyễn Văn Tú để trả thù.
Đến thôn Kim Sơn, xã Lê Thiện, huyện An Dương.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Tú, Hải liền rút kiếm chém anh Tú nhiều nhát cho đến khi anh Tú gục xuống.
Do vết thương quá nặng, anh Tú đã tử vong tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Hoàn và Hải về nhà cất giấu hung khí và tìm cách bỏ trốn.
Khi đang ở thành phố Móng Cái tìm cách vượt biên sang Trung Quốc.
Thì Hải và Hoàn bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép một bánh heroin.
Thì đối tượng Tẩn A Giao trú tại xã Phăng Sô Linh, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Và đối tượng Hà Anh Hùng sinh năm 1981, trú tại thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Đã bị công an tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Tiến hành kiểm tra phòng 107 khách sạn Bãi Bằng thuộc khu núi Trang, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh.
Cơ quan điều tra đã phát hiện và bắt quả tang Tẩn A Giao đang bán trái phép chất ma túy cho Hà Anh Hùng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng hơn 339,3 gram.
Ba điện thoại di động và 2.300.000 đồng.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa xét xử Nguyễn Thanh Tâm.
Chú tại thành phố Vinh và Lương Thị Hương, chú tại huyện Tương Dương.
Và Trần Hữu Tuyến, chú tại huyện Nam Đàn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 11 năm 2013, Tâm đưa Hương hơn 15.000 đô la Mỹ.
Rồi cùng Tuyến lên cửa khẩu Thông Thụ, huyện Quế Phong mua ba bánh heroin.
Sau đó Hương và Tuyến mang ma túy về thành phố Vinh.
Khi đến khu vực huyện Quỳ Châu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu được gồm 3 bánh heroin trọng lượng 1 kg.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Tâm 20 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, 3 năm tù về tội đánh bạc mà trước đó Tâm chưa thi hành án.
Tổng hợp hình phạt buộc Tâm phải chấp hành là 23 năm tù, Trần Hữu Tuyến 16 năm tù.
Và Lương Thị Hương 17 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối tượng Phạm Hoàng Phong, 23 tuổi.
Ở tổ dân phố 9 phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 8, tại quán cà phê ở đường Mai Hắc Đế, thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Phong, thu giữ tăng vật 40 triệu đồng.
Đây là số tiền Phong đã giàn cảnh vu khống để cưỡng đoạt tài sản của cảnh sát giao thông.
Quá trình điều tra, Phong khai nhận vào ngày 26 tháng 8 năm 2015.
Trên đường đi qua huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông thì có gặp một tổ cảnh sát giao thông của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông đang làm nhiệm vụ.
Và Phong đã giả danh là nhà báo để tìm cách bịa đặt vòi tiền tổ cảnh sát giao thông trên.
Sáng nay, đoàn thanh tra liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện cơ sở kinh doanh bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha, thành phố Quảng Ngãi.
Có nhiều mặt hàng bánh kẹo kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các gói bim bim, bánh mít sấy không có ngày sản xuất hoặc đã hết hạn sử dụng.
Còn xí muội có mã vạch Trung Quốc nhưng được dán nhãn sản xuất tại Hà Nội.
Và nhiều mặt hàng bánh kẹo khác cũng không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Các điều kiện bảo quản hàng hóa không đảm bảo theo quy định.
Đoàn thanh tra liên ngành đã tịch thu và niêm phong toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc này.
Đây là lần thứ ba cơ sở kinh doanh bánh kẹo Hoàng Thị Linh Kha vi phạm kinh doanh hàng kém chất lượng.
Tại Tây Ninh vào rạng sáng nay, Công an Tây Ninh bất ngờ kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 54V.
Đang đi từ thành phố Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện trên xe chở khoảng 3 tấn da trâu da bò đã bốc mùi hôi thối.
Xe tải trên do tài xế Trịnh Văn Thành, trú tại thành phố Tây Ninh điều khiển.
Qua kiểm tra, cùng đi trên xe là bà Mai Thị Ngọc Anh, trú tại thành phố Tây Ninh, là chủ số hàng trên.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng cùng tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc.
Giấy chứng nhận kiểm dịch và không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Qua làm việc, bà Ngọc Anh cho biết đã thu mua số da trâu da bò nói trên từ các cơ sở giết mổ trên địa bàn tỉnh.
Đưa về nhà lưu trữ, sau đó vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ đến đây là kết thúc.